Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình diễn biến dịch COVID-19 trên khắp cả nước. Thưa
Quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên người lao động được di chuyển bằng xe cá nhân đi liên 4 tỉnh gồm Long An, Tây Ninh, Bình Dương và Đồng Nai. Tuy nhiên, ngày đầu di chuyển, nhiều người lao động vẫn chưa nắm được hết các quy định cần thiết khi di chuyển. Vì vậy, nhiều người lao động di chuyển bằng xe máy đi liên tỉnh buộc phải quay.
Ngày 4 tháng 10, ngày đầu tiên áp dụng quy định người lao động được di chuyển bằng xe cá nhân từ tp hcm sang 4 tỉnh lân cận.
Tại chốt G7 cửa ngõ đi Bình Dương đặt tại cầu Vĩnh Bình trên quốc lộ 13, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng phương tiện qua đây khá nhộn nhịp, đa phần là người lao động, người dân từ Bình Dương vào tp hcm làm việc, khám bệnh.
Nhiều người vui mừng vì việc đi lại giữa hai tỉnh thành đã dễ thở hơn.
Song cũng có những người không chuẩn bị đủ giấy tờ nên phải quay đổi xe, không được qua chốt.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng đã giải thích cho người dân hiểu các quy định, giấy tờ phải chuẩn bị.
Và yêu cầu người dân hoàn thiện các thủ tục để có thể qua chốt thuận lợi.
Ở chiều ngược lại, chốt kiểm soát của tỉnh Bình Dương cũng áp dụng các quy định tương tự như phía tp hcm.
Những người có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính sẽ được qua chốt.
Anh Nguyễn Văn Thành, ngụ tại tỉnh Bình Dương, làm việc tại thành phố Thủ Đức cho biết.
Anh làm trong lĩnh vực viễn thông, sáng đi chiều về.
Tôi đã tiêm hai mũi vaccine nhưng không được qua chốt vì yêu cầu phải có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Test một lần đã hơn 400.000 đồng rồi, trong khi đó thu nhập của tôi một ngày chỉ được 200.000 đồng thôi.
Như thế này thì tôi không có khả năng để xét nghiệm và phải quay đầu về Bình Dương.
Anh Thành cho hay.
Giống như anh Thành, ông Nguyễn Kẹo, ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Qua tp hcm rút tiền tiết kiệm để xài nhưng không có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính nên đành phải quay đổi xe.
Tôi ở cổng chào Bình Dương đi qua đây rút tiền về sống mà phải cần giấy xét nghiệm âm tính.
Nhưng tôi tìm điểm test gần đây không có.
Ông Kẹo cho biết.
Theo Thiếu tá Hoàng Minh Cường, trong ngày 4 tháng 10, người dân bốn tỉnh được phép lưu thông qua tp hcm và ngược lại.
Đa số người dân qua chốt chấp hành tốt các quy định.
Thiếu tá Cường cho biết.
Ngày hôm qua, mùng 3 tháng 10.
Đã có hơn 5 người lưu thông qua chốt G7 tại cầu Vĩnh Bình.
Tuy nhiên, trong sáng nay, vẫn có một số người dân muốn quay chốt vào địa phận tp hcm.
Nhưng lại không có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Theo quy định, lực lượng chức năng đã hướng dẫn họ phải quay đổi xe trở lại Bình Dương.
Còn tại chốt kiểm soát khu vực cầu tỉnh lộ 9, Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi giáp danh với huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Người dân đi lại liên tỉnh cũng gặp khó khăn.
Tại đây, mỗi địa phương có hai chốt kiểm soát.
Chốt kiểm soát tp hcm kiểm soát người từ tỉnh Long An đi vào thành phố và ngược lại.
Theo quy định, người dân được phép di chuyển qua lại giữa hai địa phương.
Nhưng phải đáp ứng đủ ba điều kiện bao gồm.
Phải trình đủ các loại giấy tờ chứng minh, gồm giấy chứng nhận tiêm ngừa covid mười chín.
Ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Và có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Định kỳ 7 ngày một lần.
Ngoài ra, người dân cũng phải khai báo di chuyển nội địa trên điện thoại thông minh.
Và quét mã ứng dụng ngay tại chốt.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn nhiều người dân thiếu giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Ở chiều ngược lại, chốt kiểm soát của tỉnh Long An cũng áp dụng các biện pháp tương tự.
Như lực lượng chức năng bên phía tp hcm khi kiểm soát giấy của người đến và người đi.
Theo quan sát, có hàng trăm người dân tp hcm đã di chuyển qua địa phận tỉnh Long An.
Song vẫn còn nhiều người dân tụ tập vì còn thiếu giấy tờ quy định.
Tại đây, lực lượng chức năng đã giải thích cho người dân hiểu và yêu cầu người dân.
Phải hoàn thiện các quy định khi qua địa phận tỉnh khác.
Do đó, nhiều người lao động đã phải quay trở về.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký văn bản khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân bốn tỉnh Bình Dương, Long An, Tây Ninh và Đồng Nai.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động di chuyển, khôi phục sản xuất.
Kinh doanh an toàn.
Thời gian áp dụng từ ngày 4 tháng 10.
Theo đó, người lao động ở tp hcm có thể sử dụng xe cá nhân, ô tô, xe máy.
Di chuyển qua lại giữa tp hcm và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An và Tây Ninh.
Với điều kiện đã tiêm ngừa ít nhất một mũi hoặc F đã khỏi bệnh.
Đối với tổ chức vận chuyển bằng ô tô, đối tượng là công nhân, chuyên gia.
Do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Đến cơ sở sản xuất đóng trên địa bàn tp hcm và ngược lại.
Khi di chuyển, đối tượng vận chuyển phải đáp ứng điều kiện sau đây.
Đã tiêm ngừa covid mười chín ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và ít nhất 14 ngày sau tiêm, hoặc f không khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Và có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính, định kỳ 7 ngày một lần.
Phương thức nhận diện quản lý phương tiện.
Các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn tp hcm xây dựng phương án vận chuyển công nhân.
Chuyên gia thông qua đơn vị đầu mối là ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Ban quản lý khu công nghệ cao, Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện.
Các đơn vị đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi đến Sở Giao thông Vận tải tp hcm để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Về tiêu chí an toàn trong hoạt động vận tải.
Người phục vụ, người điều khiển phương tiện phải là người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm chủng vaccine ít nhất một mũi đối với loại tiêm hai mũi và 14 ngày sau tiêm.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính định kỳ 7 ngày một lần.
Người điều khiển, phục vụ phương tiện phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Trang bị dung dịch rửa tay có ít nhất 70 nồng độ cồn cho hành khách.
Dung dịch khử khuẩn cho phương tiện và thùng rác có nắp đậy trên mọi phương tiện vận tải.
Trên phương tiện có thông tin khuyến cáo và hướng dẫn người lao động.
Hành khách và người dân chấp hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Khi xe di chuyển phải mở cửa kính, không sử dụng máy lạnh.
Nếu sử dụng máy lạnh thì chỉnh nhiệt độ từ 26 độ C trở lên.
Xe vận chuyển không quá 50 sức chứa của phương tiện.
Phải vệ sinh khử khuẩn phương tiện sau mỗi chuyến đi.
Đối với sử dụng xe cá nhân như ô tô, mô tô, xe gắn máy.
Người ngồi trên xe phải đáp ứng điều kiện sau đây.
Đã tiêm ngừa covid mười chín ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng và có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính định kỳ 7 ngày một lần.
Người tham gia lưu thông phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID.
Và mã qr có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc sổ sức khỏe điện tử đến khi ứng dụng pc covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr, xuất trình một trong các giấy tờ sau.
Là người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Đã tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín ít nhất một mũi đối với loại vaccine hai mũi.
Và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Ubnd tp hcm đề nghị ubnd các tỉnh xem xét, thống nhất phương án thực hiện.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho phục hồi sản xuất kinh doanh an toàn.
Bốn nhóm cấp thiết được di chuyển từ tp hcm đến các địa phương và ngược lại bao.

ba người đi khám siêu bệnh

Người từ các địa phương đến tp hcm để khám chữa bệnh, trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai còn hiệu lực.
Trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu và phải có giấy chuyển viện của các bệnh viện.
Từ các tỉnh thành phố đến bệnh viện tại tp hcm, giấy hẹn tái khám.
hoặc thông tin xác nhận đăng ký của các bệnh viện tại tp hcm.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải liên tỉnh, đường bộ, đường thủy.
Đường sắt, đường hàng không, ô tô cá nhân, tài xế và tất cả người đi cùng.
Phải đáp ứng điều kiện y tế nêu trên.
Trong suốt quá trình di chuyển, tất cả phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Người dân tp hcm từ địa phương trở về thành phố phải đảm bảo các điều kiện sau đây.
Có giấy tờ chứng minh thường xuyên cư trú, làm việc tại tp hcm như hộ khẩu, giấy tạm trú.
Căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân, giấy khai sinh đối với trẻ em.
Có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Còn hiệu lực trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, đường hàng không.
Ô tô cá nhân, tài xế và tất cả người đi cùng phải đáp ứng điều kiện nêu trên.
Trong suốt quá trình di chuyển, tất cả phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Những trường hợp này phải được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền.
Văn bản của ubnd tỉnh, thành phố nơi đi hoặc văn bản của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Thứ ba, người dân từ thành.
Phố Hồ Chí Minh đến các địa phương trong một số trường hợp cần thiết.
Những người đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai.
Thực hiện cuộc hẹn phỏng vấn trước khi đi nước ngoài và một số trường hợp cấp thiết khác.
Phải đảm bảo các điều kiện sau đây.
Đã tiêm ngừa covid mười chín ít nhất một mũi đối với loại vaccine hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế.
Có giấy tờ liên quan, thư mời, giấy hẹn của cơ quan, đơn vị.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, đường hàng không.
Ô tô cá nhân, tài xế và tất cả người đi cùng phải đáp ứng điều kiện nêu trên.
Trong suốt quá trình di chuyển, tất cả phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Những trường hợp này cần được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền.
Văn bản của ubnd tỉnh, thành phố nơi đến hoặc văn bản của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Người từ địa phương khác đến tp hcm trong một số trường hợp cấp thiết.
Những người đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai.
Thực hiện cuộc hẹn phỏng vấn tại tp hcm trước khi đi nước ngoài.
Và một số trường hợp cấp thiết khác cần phải đảm bảo các điều kiện sau.
Được ubnd tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép xác nhận. Có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính còn hiệu lực.
Theo quy định của ngành y tế.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt.
Đường hàng không, ô tô cá nhân, tài xế và tất cả người đi cùng phải đáp ứng điều kiện nêu trên.
Trong suốt quá trình di chuyển, tất cả phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Ubnd tp hcm đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín thuộc phạm vi quản lý.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các trường hợp cấp thiết, đủ điều kiện được lưu thông.
Chỉ đạo các đơn vị tham gia hoạt động vận chuyển chấp hành nghiêm phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố liên quan.
Về phía tp hcm, Ủy ban nhân dân thành phố phân công Sở Giao thông Vận tải là cơ quan đầu mối chủ trì hướng dẫn và xem xét.
Giải quyết các trường hợp cấp thiết cần được lưu thông giữa tp hcm và các địa phương.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ,
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.